Thi đua thúc đẩy quan hệ của ta với các đối tác đi vào chiều sâu, hiệu quả, ổn định, bền vững.
Thi đua trong triển khai ngoại giao kinh tế, góp phần quan trọng vào phục hồi kinh tế xã hội của đất nước.
Thi đua trong triển khai công tác hội nhập quốc tế và nâng tầm đẩy mạnh đối ngoại đa phương theo tinh thần chỉ thị số 25 của Ban Bí thư.
Thi đua trong đấu tranh chính trị, ngoại giao, phối hợp chặt chẽ cùng quốc phòng an ninh, bảo vệ vững chắc độc lập, chủ quyền, toàn vẹn lãnh thổ, biển đảo của Tổ quốc.
Thi đua trong quảng bá hình ảnh đất nước, con người Việt Nam, đưa Việt Nam ra thế giới và đưa thế giới đến với Việt Nam bằng nhiều hoạt động đa dạng và phong phú.
Và thực hiện ba tăng cường trong công tác thi đua khen thưởng, gồm tăng cường nâng cao nhận thức về thi đua yêu nước.
Tăng cường học tập và làm theo tấm gương đạo đức của Chủ tịch Hồ Chí Minh và tăng cường trao đổi hợp tác về thi đua yêu nước ngành ngoại giao.
Nhân dịp này, thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã trao huân chương độc lập tặng một số cán bộ ngành ngoại giao.
Cũng trong sáng nay, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã dự khai trương và tham quan nhà truyền thống và không gian trưng bày tranh các bộ trưởng ngoại giao.
Nhân kỷ niệm 75 năm ngày thành lập ngành ngoại giao.
Nhà truyền thống có địa chỉ tại số 2 Lê Quang Đạo, phường Mễ Trì, quận Nam Từ Liêm, thành phố Hà Nội.
Đây là nơi lưu giữ, trưng bày những hình ảnh, hiện vật và tư liệu nhằm tôn vinh truyền thống lịch sử vẻ vang của ngành ngoại giao.
Gần 500 tài liệu, ảnh, hiện vật và ấn phẩm được lưu trữ tại nhà truyền thống được trưng bày theo từng thời kỳ.
Thưa quý vị, các cấp, các ngành, đặc biệt là ngành y tế không được chủ quan coi thường, phải sống chung với dịch.
Cùng với những biện pháp tốt nhất, hiệu quả nhất và phải có văn hóa ứng xử trong lúc dịch bệnh.
Việc đề cao cảnh giác không để dịch xâm nhập vào các địa bàn dân cư là yêu cầu cấp bách hiện nay.
Và nếu có phải khoanh nhanh, xử lý nhanh với những biện pháp đồng bộ, không để dịch COVID-19 lây lan giống như một số ổ dịch vừa qua.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã nhấn mạnh điều này tại cuộc họp thường trực chính phủ với Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch vào chiều nay.
Thủ tướng yêu cầu tiếp tục quán triệt tinh thần thần tốc quyết liệt.
Khoanh vùng gọn, dập dịch nhanh để thực hiện mục tiêu kép, vừa phòng chống dịch vừa phát triển kinh tế, ổn định xã hội, bảo đảm an sinh việc làm.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân các tỉnh cần ban hành các chế tài và xử phạt các trường hợp vi phạm trong phòng chống dịch.
Mặt khác, có phương án cụ thể để phát triển sản xuất kinh doanh, trừ trường hợp đặc biệt mới giãn cách xã hội trong phạm vi cần thiết.
Tôi yêu cầu các bộ ngành, ủy ban cấp tỉnh liên quan phải rà soát lại các thủ tục cho chuyên gia, nhà đầu tư nhập cảnh ở Việt Nam.
Cần nhanh, đơn giản, thuận lợi nhưng phải chặt chẽ về y tế. Đặc biệt cấp thị thực phải nhanh hơn.
Tất nhiên chúng ta nói xử lý nghiêm vi phạm, nhưng mà thị thực cho các đối tượng này phải nhanh hơn, đừng để nhiêu khê.
Nhất là cần có quy trình cụ thể rõ ràng, chặt chẽ, hướng dẫn nhà đầu tư vào làm việc ngắn ngày ở Việt Nam.
Tạo điều kiện cho các chuyên gia, các nhà đầu tư sớm vào Việt Nam để làm ăn phát triển kinh tế.
Thủ tướng đề nghị Ban chỉ đạo chú ý giải quyết ngay những vướng mắc trong mua sắm vật tư y tế trong phòng chống dịch.
Thủ tướng đồng ý mở rộng thực hiện việc cách ly linh hoạt tại các cơ sở lưu trú có trả phí, yêu cầu chặt chẽ về giám sát y tế.
Các bộ ngành và ban chỉ đạo cần sát sao xem xét đề xuất với Thủ tướng các đường bay thương mại với một số quốc gia có hệ số an toàn dịch bệnh cao.

ở địa phương có ngành y tế cũng có bệnh viện cũng có pháp đồ cũng có tất cả những việc cần thiết

Có chuyển biến rõ nét hơn, hiệu quả hơn.
Tuy nhiên, với mục tiêu đặt ra là vừa tinh gọn vừa hoạt động hiệu lực và hiệu quả.
Thì đến nay vẫn còn không ít bất cập.
Việc tinh gọn vẫn mang tính chất cơ học, có nhiều cơ quan đơn vị sau sáp nhập.
Chỉ giảm được chức danh lãnh đạo, còn lại gần như không có gì thay đổi.
Sau khi hợp nhất thì với những người mà ở phòng tổ chức hành chính mà người ta có bằng cấp về chuyên môn.
Thì nên họ đưa họ về vào khoa chuyên môn.
Còn lại những cán bộ khác ý, ví dụ như là sau khi hợp nhất thì sẽ thừa ra những cán bộ mà lái xe rồi là văn thư ấy.
Thì cái số lượng đấy thì nhiều, thì cũng có kiến nghị là đề nghị là nếu như các khoa phòng.
Các đơn vị khác trong ngành ấy mà thiếu thì nên đưa những bộ phận này điều động sang bên đó để làm.
Đấy thì để đây thì nếu mà để tại một cái cơ quan như hiện nay ở đây đang thừa bộ phận đấy thì để rất là phí.
Một số địa.
Phương thực hiện thí điểm sáp nhập các cơ quan có chức năng nhiệm vụ tương đồng.
Như hợp nhất ba văn phòng đại biểu Quốc hội, Hội đồng Nhân dân, Ủy ban Nhân dân.
Hợp nhất cơ quan thanh tra với kiểm tra, thì nay đang bộc lộ nhiều lúng túng trong hoạt động.
Ủy ban kiểm tra tỉnh ủy thì do đại hội, do cấp ủy bầu, là nó cơ quan bầu cử và hoạt động theo quy định của điều lệ Đảng.
Còn thanh tra nhà nước là thực hiện chế độ bổ nhiệm. Bổ nhiệm và hoạt động theo luật.
Thanh tra thì giữa luật và quy định của điều lệ Đảng nó không thể đồng nhất được.
Cho nên khi mà tiến hành một cái cuộc kiểm tra gắn với thanh tra là chúng tôi cũng chưa làm.
Chúng tôi cho rằng đối với Bắc Kạn hiện tại như bây giờ thì mới đang đánh giá ở cái góc độ là chúng ta mới đang hợp nhất ở góc độ cơ học.
Bởi vì sao? Bởi vì là khi mà hợp nhất rồi thì chúng ta mới giảm được số phòng.
Thế còn góc độ cán bộ công chức thì chúng ta không giảm được.
Nguyên nhân dẫn đến những vướng mắc bất cập đó.
Được cho là chưa xác định rõ mô hình tổ chức phù hợp với chức năng nhiệm vụ cụ thể.
Mặt hạn chế này cần được khắc phục kịp thời để việc sắp xếp tinh gọn bộ máy của hệ thống chính trị trở nên đồng bộ, bài bản và hiệu quả hơn.
Một cái điều rất là quan trọng đó là chúng ta phải định hình rõ và xác định rõ cái mô hình tổ chức, xác định rõ mô hình tổ chức. Và chúng ta xác định đầy đủ chức năng nhiệm vụ cũng như là cho nó một cái cơ chế hoạt động cho nó phù hợp để bảo đảm làm sao khi tổ chức được thành lập ra thì nó sẽ có đầy đủ cái chức năng thẩm quyền để tổ chức thực thi, thực hiện tốt các cái nhiệm vụ được giao. Đây cũng
xác định rõ mô hình tổ chức

Tiêu, mọi người dân đều được khám bệnh và chữa bệnh, hỗ trợ chuyên môn của các bác sĩ từ.
nó là một cái cơ chế hoạt động cho nó phù hợp

xây dựng tổ chức bộ máy của hệ thống chính trị tinh gọn hoạt động hiệu lực hiệu quả